Trong bối cảnh kinh tế thế giới liên tục biến động, kinh tế trong nước còn nhiều khó khăn gây ảnh hưởng đến việc thực hiện nhiệm vụ thu ngân sách nhà nước năm 2023.
Vì vậy, với mức thu ngân sách nhà nước mà cơ quan thuế được giao sẽ cần tìm kiếm những giải pháp để bảo đảm sự bền vững và ổn định.
Tại công ty cổ phần Liên doanh Sơn Quốc tế Mỹ, công việc kinh doanh vẫn chưa thực sự hồi phục. Việc chính phủ ban hành chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng sẽ giúp công ty.
Giá thành sản phẩm, giúp tiêu thụ sản phẩm tốt hơn, từ đó tác động trở lại hỗ trợ doanh nghiệp. Việc giảm thuế 2% nó đã làm cho chúng tôi đã tạo ra được những cái sản phẩm có cái mức giá thành cạnh tranh hơn. Từ cái việc chúng tôi tạo ra được cái sản phẩm có mức giá thành cạnh tranh hơn thì đương nhiên là người tiêu dùng sẽ được hưởng lợi từ việc rằng là mua được những cái sản phẩm giá rẻ, và chúng tôi cũng nâng cao được cái năng suất lao động, sản lượng doanh thu của chúng tôi được nâng lên. Điều này nó ngược lại, nó lại quay trở lại, nó tác động vào cái việc là phát triển kinh tế vĩ mô nói.
Giảm thuế VAT là một trong nhiều những chính sách miễn giảm thuế phí mà cơ quan thuế đã đề xuất để giảm bớt khó khăn cho doanh nghiệp.
Và để thực hiện mục tiêu kép vừa hoàn thành dự toán thu nhưng vẫn bảo đảm hỗ trợ doanh nghiệp, cơ quan thuế đã triển khai các giải pháp để doanh nghiệp phát huy tối đa nguồn lực.
Đẩy mạnh đầu tư, sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng bền vững.
Góp phần tăng thu ngân sách nhà nước bền vững.
Nghiên cứu trình cấp có thẩm quyền ban hành chính sách gia hạn thuế để hỗ trợ thêm cho doanh nghiệp, người dân có thêm dòng vốn ngắn hạn.
Tập trung cho sản xuất kinh doanh, góp phần tăng thu bền vững cho ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, để tăng thu bền vững, cơ quan thuế sẽ tăng cường chống thất thu, chuyển giá, trốn thuế, kiểm tra thuế đối với các doanh nghiệp thuộc ngành nghề lĩnh vực có rủi ro cao về thuế.
Mặt khác, rà soát với những lĩnh vực đang bỏ ngỏ như thuế thương mại điện tử xuyên biên giới, quản lý chặt chẽ hóa đơn điện tử.
Phấn đấu khai thác tăng thu đối với hoạt động chuyển nhượng vốn, bất động sản, hoạt động khai thác tài nguyên khoáng sản, kinh doanh theo chuỗi, cho thuê nhà, thuế thu nhập cá nhân của cá nhân có nhiều nguồn thu nhập để mở rộng các cái cơ sở thuế và chống xói mòn nguồn thuế, tăng thu cho ngân sách nhà nước.
Như vậy, cùng với việc hỗ trợ kích thích các doanh nghiệp phát triển, kết hợp với sáng tạo đổi mới trong cách thu sẽ giúp nuôi dưỡng nguồn thu ngân sách nhà nước ổn định, bền vững trong dài hạn, qua đó góp phần phát triển kinh tế xã hội đất nước.